Vào tối ngày hôm qua, ngày 7 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã xảy ra một vụ va chạm.
Một xe ô tô do phụ nữ cầm lái khi lưu thông trên đường thì đã bất ngờ tăng tốc và khiến cho rất là nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 19 giờ, xe ô tô do một phụ nữ cầm lái lưu thông trên đường Nguyễn Tri Phương, quận 8.
Hướng về đường Nguyễn Trãi, quận 5. Khi đến giao lộ Trần Phú, Nguyễn Tri Phương, chiếc xe bất ngờ tăng tốc.
Tông liên tiếp 6 xe máy phía trước. Ô tô dừng lại khi tông vào cửa hàng bán linh kiện gần đó.
Vụ tai nạn khiến hai người đi xe máy bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhiều người khác bị xây xát nhẹ đã rời khỏi hiện trường.
Đến hơn 21 giờ, hiện trường được lực lượng chức năng giải quyết xong, các phương tiện lưu thông ổn định trở lại.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.